Từ đầu tháng 4 năm nay, nước mặn bắt đầu xâm nhập sâu vào các cửa sông trên địa bàn tỉnh Bến Tre.
Gây ảnh hưởng lớn đến sản xuất và sinh hoạt của nhân dân.
Chính quyền địa phương cùng người dân đang tích cực ngăn mặn chữ ngọt để phục vụ sản xuất và sinh hoạt.
Sau đợt hạn mặn năm 2016 gây thiệt hại cho hơn 1 hectare vườn bưởi của gia đình.
Ông Nguyễn Văn Minh, xã Lương Phú, huyện Rồng Trôm, tỉnh Bến Tre đã quyết định đầu tư gần 40 triệu đồng.
Để xây dựng hệ thống cống ngăn mặn và hệ thống tưới tự động để tiết kiệm nước tưới.
Hiện tại, nước mặn đã xâm nhập vào mương vườn nhưng nhờ có cống trữ nước đã bảo đảm đủ tưới.
Cho vườn cây của gia đình ông suốt mùa khô.
Bà con mình cũng phải chủ động đối phó với cái việc xâm nhập nước mặn.
Này là mình lo để mình khắc phục khi mà cái thời tiết nó biến đổi thì khó khăn là mình sử dụng.
Nhưng mà hiện giờ thì mới có bị năm nay thôi.
Nhằm hạn chế thiệt hại do xâm nhập mặn tới sản xuất của người dân.
Tỉnh Bến Tre đã chủ động triển khai nhiều biện pháp như tăng cường quản lý chặt chẽ nguồn nước.
Chống rò rỉ, thất thoát.
Trong giai đoạn hạn mặn diễn biến gây gắt, cần ưu tiên nước cho sinh hoạt.
Nước uống cho gia súc, tưới cho cây trồng lâu năm có giá trị kinh tế cao.
Khuyến cáo người dân có biện pháp sản xuất phù hợp nhằm hạn chế thiệt hại.
Đồng thời chữ nước mưa, nước ngọt để phục vụ sinh hoạt.
Tiến hành rà soát hết tất cả các cái cống để tiến hành lắp đặt các cái cửa.
Trước khi mà cái độ mặn lên 1/1000 thì để thực hiện cái này để đảm bảo cho người dân.
Trong cái việc mà ngăn mặn trữ ngọt.
Bên cạnh đó thì huyện cũng chỉ đạo phòng phối hợp với trạm thủy nông.
Tiến hành đo độ mặn thường xuyên một tuần hai lần để thông báo cho đài truyền thanh.
Để trực tiếp tiếp âm xuống đài truyền thanh các xã để thực hiện công tác tuyên truyền cho bà con.
Để biết cái độ mặn để chủ động ứng phó.
theo trung tâm quốc tế
Bến Tre gần 60 km. Nước mặn đã xâm nhập sâu hơn so với cùng thời kỳ năm 2017 nên các địa phương.
Đang tích cực thực hiện các giải pháp phòng chống nước mặn xâm nhập vào đất liền.
Đến thời điểm này, thời điểm mặn nó cũng có dâng lên, nhưng mà cái ảnh hưởng đến cái đời sống sản.
Xuất và cái nước sinh hoạt cho nhân dân thì năm nay cơ bản là chúng ta giải quyết có sự chủ động và con nhân dân.
Đã chủ động thích ứng biến đổi khí hậu, chúng ta đã có cái sự chủ động hơn, bà con xuống giống sớm hơn các.
Hiện toàn tỉnh Bến Tre có 92 cống từ 1,5 mét trở lên và hàng.
Cống nội đồng. Ngay từ đầu năm, tất cả các cống đều được duy tu, sửa chữa để bảo đảm hoạt.
Động hiệu quả, đồng thời có kế hoạch đóng mở hợp lý để ngăn mặn, dự trữ nước ngọt ở vùng trồng lúa.
Hoa màu, cây ăn trái và điều tiết nước mặn ở vùng nuôi trồng thủy sản.